Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Hoa Lư, huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước phối hợp với các cơ quan chức năng liên quan.
Vừa bắt giữ 8 đối tượng đang tìm đường vượt biên sang Campuchia.
Trước đó khoảng 2 giờ 30 phút sáng ngày 20 tháng 9, tại khu vực thuốc ấp Thạnh Biên, xã Lộc Thạnh, huyện Lộc Ninh.
Lực lượng chức năng đã phát hiện 8 công dân Việt Nam đang tìm đường xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Theo khai nhận ban đầu, các đối tượng trên lên mạng xã hội để tìm việc làm.
Được hướng dẫn đi từ các địa phương bằng xe tải và tập trung tại địa bàn tỉnh Bình Phước.
Khi đang tìm đường vượt biên giới sang Campuchia để tìm việc làm thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Qua test nhanh, cả 8 đối tượng trên đều âm tính với SARS-CoV-2.
Vụ việc đang được đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Hoa Lư tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.